Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Trần Vĩnh Hưng, Giám đốc Bệnh viện Bình Dân cho biết.
Bệnh viện dã chiến số 8 do Bệnh viện Bình Dân phụ trách hiện nay chỉ còn 800 bệnh nhân mắc covid.
Trong khi số giường thực kê là 4.000.
Số bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện liên tục giảm từ đầu tháng 9 đến nay.
Với mỗi ngày giảm khoảng 100 đến 120 bệnh nhân.
Riêng trong ngày 5 tháng 10, số bệnh nhân nhập viện giảm khoảng 68 người.
Trong khi số bệnh nhân xuất viện là 165 người.
Tương tự tại Bệnh viện Dã chiến số 11.
Số giường thực kê là 3.600 nhưng số bệnh nhân đang nằm điều trị tại đây.
trong ngày năm tháng mười chỉ còn một hai trăm linh chín
Số bệnh nhân nhập viện khoảng 45 người.
Trong khi số bệnh nhân dự kiến xuất viện trong ngày là 202.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm.
Trong ngày 5 tháng 10 có 2.940 người xuất viện, 104.
một trăm linh bốn người tử vong
Số ca xuất viện trong ngày đã nhiều hơn gấp đôi so với số ca nhập viện.
Số ca xuất viện cộng dồn là 219.796 người.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được Bộ Y tế công bố tại thành phố.
Đã vượt mốc 400.000 ca.
Cũng theo CDC Hồ Chí Minh.
Số ca F0 đang cách ly điều trị tại nhà là 24.382 người.
Số ca đang trong các khu cách ly tại cơ sở cách ly tập trung là 12.576 người.
Số ca nhập viện tầng 2, 3 trong ngày là 1.354 người.
Hiện tổng số ca đang điều trị tại tầng 2, 3 là 24.978 người.
Với 2.249 trẻ em dưới 16 tuổi.
Phụ nữ đang mang thai bị nhiễm, đang điều trị.
Các quận huyện trong thành phố vẫn tiếp tục nhận tiêm vaccine.
Trong trường hợp chưa tiêm mũi 1, mũi 2 cho người có đủ thời gian.
Người chưa tiêm mũi 1 đăng ký tiêm qua tổng đài.